Thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão số 2, mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua.
Đặc biệt là mưa kéo dài từ sáng cho đến trưa nay không ngớt đã khiến đèo Bảo Lộc tỉnh Lâm Đồng bị sạt lở nhiều điểm.
Cho đến 3 rưỡi chiều nay thì quốc lộ 20 đoạn qua đèo Bảo Lộc bị sạt lở nghiêm trọng, giao thông tạm thời bị chia cắt.
Vụ sạt lở đã khiến một phần trạm cảnh sát giao thông Madagui bị vùi lấp hoàn toàn và 4 chiến sĩ đang mất tích.
Theo ghi nhận tại hiện trường, điểm sạt lở mới phát sinh tại trạm cảnh sát giao thông Madaway trên đèo Bảo Lộc xảy ra vào khoảng 3 giờ chiều nay.
Hàng chục tấn đất đá đã sạt lở từ trên đỉnh xuống lấp toàn bộ mặt đường đèo.
Một phần trạm cảnh sát giao thông bị vùi lấp hoàn toàn.
Thời điểm này, bốn chiến sĩ cảnh sát giao thông vừa về trạm ăn cơm sau khi đi trực giải tỏa ách tắc giao thông trên đèo Bảo Lộc thì gặp nạn.
Từ sáng, đèo Bảo Lộc xuất hiện nhiều điểm sạt lở, đất đá lăn gây ách tắc giao thông.
Toàn bộ lực lượng cảnh sát giao thông chốt đèo Bảo Lộc phải thực hiện cứu hộ, điều phối giao thông để giải phóng các điểm ách tắc trên đèo.
Hiện tại lực lượng chức năng đang dồn lực lượng để giải cứu các chiến sĩ gặp nạn.
Cho đến 4 giờ, toàn bộ tuyến đèo Bảo Lộc đã ách tắc hoàn toàn do đất đá từ vách núi đổ xuống, tràn qua toàn bộ mặt đường.
Khi sạt lở, một lượng đất đá lớn còn đổ tràn lên một xe khách đi ngang qua.
Sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Quang Bình vừa bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy. Các đối tượng là Lù Xeo Sèng sinh năm 1979 trú tại huyện Quang Bình và Hoàng Văn Phà sinh năm 1982 trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai đang thực hiện hành vi trao đổi mua bán trái phép chất ma túy tại nhà của Lù Xeo Sèng thì bị các lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Một ba lô bên trong có 20 bánh heroin.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng, đồng thời thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng.
Tại nhà riêng của Lưu Xeo Sẻng thu giữ thêm một bánh heroin, 18 kg pháo hoa xuất xứ từ nước ngoài và một số đồ vật khác có liên quan.
Thông tin thêm liên quan đến việc ngăn chặn vụ hỗn chiến.
Chúng tôi vừa đưa tin trưa nay, thưa quý vị, Công an tỉnh Tiền Giang vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an hai huyện Châu Thành, Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre tiến hành khám xét nơi ở của ba đối tượng có liên quan đến vụ tàng trữ súng, vũ khí vừa bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Hồ Thiết Tường sinh năm 1995 tại thị trấn Phước Mỹ Trung, huyện Mỏ Cái Bắc, tỉnh Bến Tre, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hai viên đạn và một quả nổ tự chế.
Trước đó, các đối tượng tàng trữ súng, hung khí và hẹn với một nhóm thanh niên chú tỉnh Vĩnh Long đến tỉnh Tiền Giang gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn phát sinh từ trước.
Giờ 35 phút ngày 29 tháng 7, Công an tỉnh Tiền Giang đã bố trí lực lượng phối hợp với Công an tỉnh Bến Tre chốt chặn, bắt giữ 31 đối tượng đi trên 6 xe ô tô từ Tiền Giang sang Bến Tre, ngăn chặn kịp thời vụ hỗn chiến.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 4 khẩu súng, 25 viên đạn, một quả nổ tự chế, một bình xịt hơi cay, một áo khoác lót chống đạn, 5 dao bấm, hai túi ni lông chứa chất bột nghi là ma túy, 11 điện thoại di động, 6 xe ô tô và một số giấy tờ có liên quan.
Qua test nhanh, 16 trong số 31 đối tượng dương tính với chất ma túy. Vụ việc vẫn đang được các lực lượng phối hợp khẩn trương điều tra, làm rõ để xử lý.
Trong hai ngày 26 và 27 tháng 7, Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ thành công hai đối tượng truy nã lẩn trốn ở khu vực phía Nam, trong đó có một đối tượng truy nã lẩn trốn 37 năm về tội giết người.
Đối tượng Lê Văn Tình, sinh năm 1972, trú tại xã Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, bị truy nã về tội giết người.
ba mươi bảy năm trước vào năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu tỉnh sử dụng hung khí tấn công
Tình sử dụng hung khí tấn công làm một người đàn ông trú tại huyện Hưng Nguyên tử vong.
Sau nhiều năm lẩn trốn, đối tượng đã thay đổi họ và năm sinh, thường xuyên thay đổi chỗ ở, việc làm, gây nhiều khó khăn cho quá trình truy bắt.
Đến ngày 27 tháng 7, đối tượng đã bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Đồng Nai.
Công an Nghệ An còn bắt giữ đối tượng truy nã khác là Nguyễn Tiến Hiệp sau 2 năm lẩn trốn về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Có những cái quảng cáo mà nó mang cái tính chất là trái quy định. Lấy công tác phòng ngừa là chính, ngăn chặn các yếu tố từ sớm từ xa, công an phường lân cận với sân vận động Mỹ Đình cũng được tăng cường hỗ trợ công tác đảm bảo an ninh trật tự. Công an phường Cầu Diễn là một trong những đơn vị như thế. Tại các ngã ba, ngã tư dẫn vào sân vận động, luôn có lực lượng công an phường đứng gác kịp thời xử lý các sự cố diễn ra.
Công an quận Nam Từ Liêm yêu cầu toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an quận Nam Từ Liêm ứng trực 100% quân số. Ngoài ra, công an phường Cầu Diễn chúng tôi triển khai đảm bảo an ninh trật tự trên 3 tổ công tác.
Tổ cảnh sát trật tự chúng tôi tiến hành tuần tra, xử lý tất cả hàng rong, cấm tất cả các điểm trông xe trái phép trên địa bàn. Tổ cảnh sát hình sự tăng cường công tác phòng chống tội phạm, tổ cảnh sát vực tăng cường công tác kiểm tra hành chính để nhằm đảm bảo phát hiện những tình huống phức tạp về người nước ngoài liên quan Hàn Quốc nhằm báo cáo ban chỉ huy quận để xử lý kịp thời.
Ngoài ra, trong quá trình công tác ban nhạc và biểu diễn trên địa bàn, chúng tôi tiến hành công tác phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn sau 24 giờ và triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đêm diễn của nhóm nhạc Blackpink, lực lượng chức năng cũng điều động các chiến sĩ thuộc lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát 113. Tại khu vực kiểm soát vé, lực lượng cảnh sát cơ động cũng tăng cường để đảm bảo công tác an ninh trật tự.
Sự.
việc nghệ lương xa
Việc nhẹ lương cao đã khiến hàng nghìn người dân đủ lứa tuổi, đủ thành phần sập bẫy tội phạm mua bán người.
Những cuộc kết hôn hào nhoáng bên kia biên giới, nhưng thực chất là những trận đòn roi và nạn nhân bị mua đi bán lại.
Lập các hội nhóm kín cho và nhận con nuôi trên mạng xã hội để mua bán trẻ.
Sơ sinh.
Nhiều đối tượng phạm tội mua bán người được xác định trước đây từng là nạn nhân.
Vâng thưa quý vị, những năm qua, tình hình hoạt động tội phạm mua bán người trên thế giới và trong khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp với tính chất, phương thức và thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương nói chung và tại các nước tiểu vùng sông Mekong nói riêng, trong đó có Việt Nam.
Hoạt động tội phạm mua bán người đang trực tiếp xâm hại đến tính mạng, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm của con người và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự xã hội.
Nói đến tội phạm mua bán người, ai cũng nghĩ ngay đến nạn nhân của loại tội phạm này sẽ là phụ nữ và trẻ em gái.
Nhưng trong những năm gần đây thì nam giới, trẻ sơ sinh cũng trở thành những món hàng của tội phạm mua bán người.
Người đàn ông này trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, là một trong.
Hàng nghìn nạn nhân nam giới bị lừa bán sang bên kia biên giới với lời mời gọi việc nhẹ lương cao.
Nói là làm trên máy vi tính mà làm khỏe, chứ không phải là làm chứ mà không biết, em biết là làm kiểu mà lừa đảo trên mạng đâu.
Sang đấy nhiều lúc bây chủ chiếc đấy là cướp lương là vì là không chẳng không giá lương công nhân này.
Khổ là kiểu mình đi làm mất hợp pháp đấy, kiểu là trốn chui trốn lủi đó thì mình phải chịu anh ạ, chịu để.
Cố ngày về thôi.
Thủ đoạn của tội phạm mua bán người không mới.
Chúng vẫn tìm cách tiếp cận nạn nhân qua mạng xã hội bằng các tài khoản ảo.
Thời gian qua, diễn biến tội phạm mua bán người trong nội địa cũng hết sức phức tạp.
Nạn nhân hầu hết là các nữ sinh còn trong độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường.
Do thiếu hiểu biết và nhẹ dạ cả tin, các em đã bị các đối tượng dụ dỗ lôi kéo, bỏ nhà đi kiếm việc làm với thu nhập hấp dẫn.
Nhưng thực chất là bị bán vào các cơ sở kinh doanh nhạy cảm. Có một anh tên Nam rủ cháu xuống Vĩnh Phúc này. Vâng, tọa xong rồi xuống Đông Anh Hà Nội. Cháu lại chuyển cháu xuống Bắc Giang. Cháu là rót bia cho khách ạ. Một điều đáng quan ngại trong.

Tuổi, thậm chí là dưới 16 tuổi cũng bị mua bán và đưa vào bóc lột tại những cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Về cái biện pháp xử lý thì trước hết là chúng tôi tập trung vào công tác nắm tình hình, chủ động nắm tình hình, kịp thời ngăn chặn, phát hiện, ứng phó với những diễn biến phức tạp của tội phạm.
Chúng tôi tăng cường phối hợp với các bộ ngành, tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật cho người dân.
Để mỗi người dân họ nhận thức được cái hậu quả tác hại lâu dài nhiều mặt của tội phạm mua bán người.
Nhận thức được cái phương thức thủ đoạn, nhận thức được cái nguy cơ mình sẽ trở thành nạn nhân bị mua bán.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, trong 6 tháng đầu năm nay, toàn quốc phát hiện, điều tra và tiếp tục điều tra tổng số 88 vụ, 229 đối tượng phạm tội mua bán người, tăng 55 vụ, 154.

Tòa án các cấp đã đưa ra xét xử 43 vụ, 107 bị cáo phạm các tội danh liên quan đến mua bán người.
Thông điệp về Ngày Thế giới và Toàn quốc phòng chống mua bán người năm 2023 đó là.
Mở rộng vòng tay tới nạn nhân mua bán người để không ai bị bỏ lại phía sau.
Tuy nhiên trên thực tế, những bất cập trong công tác tuyên truyền hay công tác xác định hỗ trợ nạn nhân mua bán người hiện nay.
Đang cho thấy cần sớm có sự điều chỉnh, sửa đổi để đạt được mục tiêu như thông điệp năm nay đã đề ra.
Qua khảo sát cho thấy hiện nay nạn nhân của mua bán người là nam giới chiếm tỷ lệ ngày càng cao.
Cá biệt có những địa phương có tới hơn 80% nạn nhân là nam giới.
Trong khi tại các địa phương, công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật vẫn chủ yếu tập trung vào đối tượng là phụ nữ và trẻ em gái.
Điều này cho thấy công tác này chưa thực sự đáp ứng nhu cầu và phù hợp.
Với các đối tượng, tình hình thực tế. Tôi nghĩ là trong thời gian tới khi sửa luật chúng ta cũng sẽ phải tính đến, bởi vì thực ra mọi người chúng ta.
Sinh ra và lớn lên với một cái khuôn mẫu giới rằng là nam giới là những người mạnh mẽ, là những người có thể tự xử lý được vấn đề của mình, nhưng thực ra đã là nạn nhân của mua bán người, họ đều có rất nhiều vấn đề tâm lý, cả về thể chất. Thế nhưng cho đến nay thì có lẽ là cũng chưa có một cái mô hình nào mà hỗ trợ cho nam giới bị mua bán trở về. Ngoài ra, sau gần 10 năm thi hành, luật phòng chống mua bán người đã bộc lộ nhiều bất cập.
Các văn bản quy phạm pháp luật hướng dẫn về phòng chống mua bán người hầu hết được ban hành đã 5-6 năm.
Do đó, nhiều quy định không còn phù hợp với tình hình, điều kiện kinh tế xã hội hiện nay.
Điển hình là công tác xác định nạn nhân.
Hiện nay thì những cái vướng mắc khó khăn trong cái việc thi hành cái luật phòng chống mua bán người liên quan đến.
Công tác hỗ trợ nạn nhân thì nó lại liên quan đến những công tác khác.
Ví dụ như là vấn đề về xác minh xác định nạn nhân như thế nào để đảm bảo được là trong một cái vụ án về mua bán người.
Chúng ta xác minh xác định được nạn nhân và chúng ta sẽ được điều tra truy tố xét xử được một cái vụ án về mua bán người.
Thì trên cơ sở đó thì sẽ tiến hành được cái công tác bảo vệ rồi là công tác hỗ trợ nạn nhân.
Cái khó khăn ở đây đấy là cái công tác xác định nạn nhân.
Xác định nạn nhân thì hiện nay thì.
Chúng ta cần phải đưa ra những cái tiêu chí về xác định nạn nhân phù hợp với lại tình hình ở trong nước.
Cũng như là phải đảm bảo được phù hợp với lại các cái tiêu chuẩn của quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Như vậy, việc sửa đổi luật phòng chống mua bán người sẽ là một trong những yếu tố góp phần khắc phục vướng mắc hiện nay.
Đảm bảo đáp ứng tốt hơn yêu cầu đẩy mạnh phòng chống mua bán người trong thời gian tới.
Tuy nhiên, một trong những giải pháp phòng ngừa loại tội phạm này hữu hiệu nhất.
Chính là mỗi người dân cần nâng cao nhận thức về hậu quả và phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Từ đó biết cách tự bảo vệ mình trước những cạm bẫy của tội phạm mua bán người.
Bảo Trân xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi Nhịp sống 24/7.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã di lý đối tượng Võ Ngọc Hòa.
Sinh năm 1992, thường trú tại Hậu Giang và các đối tượng có liên quan về Bình Dương.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Hòa và một người phụ nữ sinh năm 1990.
Thường trú tại tỉnh Hậu Giang, có quan hệ tình cảm và sống với nhau như vợ chồng.
Thời gian gần đây, cả hai phát sinh mâu thuẫn nên người phụ nữ chuyển ra ở riêng.
Và buôn bán trái cây tại một kiosk trên địa bàn phường An Thạnh, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khoảng 16 h ngày 28 tháng 7, Hòa cùng ba đối tượng khác tìm đến kiosk nơi.
Chị này bán hàng, cầm dao đuổi chém chị tử vong.
Sau đó Hòa cùng các đối tượng lên xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Theo cơ quan công an, sau khi gây án, Hòa đã bỏ trốn đến thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau đó Hòa đã đến công an thành phố Vũng Tàu để đầu thú.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Liên quan tới vụ cháy 5 tàu cá tại cảng Lạch Quen, Nghệ An, ông Nguyễn Xuân Dinh.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An cho biết, bước đầu xác định nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Xuất phát từ sự cố chập điện tại tàu cá mang số hiệu NA 99699 TS gây cháy.
Sau đó lửa cháy lan sang nhiều tàu cá khác.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 28 tháng 7, tàu cá NA 99699 TS do ông Bùi Xuân Sinh.
Trú tại xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, làm chủ đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quen.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội. Ngay lập tức người dân địa phương cùng lực lượng chức năng tại chỗ.
Đã nỗ lực dập lửa, đưa các tàu cá khác đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, vào thời điểm xảy ra vụ cháy, các tàu neo đậu với mật độ dày đặc lại gặp gió.
To khiến ngọn lửa lan nhanh sang các tàu bên cạnh. Hậu quả của vụ hỏa hoạn là 5 chiếc tàu cá.
Bị thiêu rụi, không thể sửa chữa được, ước tính thiệt hại trên 45 tỷ đồng và nhiều chiếc khác.
Bị hư hại nhẹ. Bước đầu, Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã hỗ trợ mỗi tàu bị cháy.
Số tiền là 20 triệu đồng.
Trung tâm chăm sóc khách hàng điện lực miền Trung cho biết, trong 10 ngày qua, đơn vị đã ghi nhận.
Phản ánh của khách hàng về các số điện thoại giả mạo nhân viên điện lực, hướng dẫn khách hàng.
Nhận tiền hoàn trả 10% trên các hóa đơn tiền điện 6 tháng đầu năm.
Theo mô tả của khách hàng, đối tượng lừa đảo tự xưng là nhân viên của điện lực khu vực.
Thông báo khách hàng nằm trong danh sách được hoàn lại 10% hóa đơn tiền điện từ đầu năm đến nay.
Các thông tin đối tượng lừa đảo nêu ra về chính sách hoàn tiền như điện lực quyết toán dôi dư.
Nên hoàn tiền cho khách hàng. Điện lực tính toán nhầm hóa đơn của khách hàng nên phát hiện ra.
Sai sót trong tính hóa đơn và khách hàng ở trong diện được hoàn tiền.
Để được hoàn tiền nhanh chóng, đối tượng lừa đảo hướng dẫn khách hàng cài đặt ứng dụng.
Hoặc truy cập website không phải của ngành điện để nạp tiền hoặc chuyển khoản vào tài khoản ngân hàng.
Được cung cấp từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng để có số tài khoản và hoàn trả lại tiền.
Các đầu số điện thoại giả mạo nhân viên điện lực được Trung tâm chăm sóc khách hàng điện lực miền Trung.
ghi nhận thời gian qua đó là chín trăm bốn mươi bốn ba trăm linh hai nghìn chín trăm linh bốn tám trăm tám mươi chín hai trăm tám mươi ba nghìn ba trăm tám mươi một
Và cơ quan chức năng khuyến cáo để tránh bị đánh cắp thông tin hoặc bị chiếm đoạt tài sản.
Quý khách hàng vui lòng liên hệ.
Trung tâm chăm sóc khách hàng của các đơn vị điện lực để được xác minh các số điện thoại gọi đến.
Có phải là số của nhân viên điện lực khu vực hay không.
Bên cạnh đó, đối với các dịch vụ về điện, Điện lực miền Trung luôn công khai.
Minh bạch thông tin đến các khách hàng sử dụng điện tại 13 tỉnh thành miền Trung và Tây Nguyên.
Thưa quý vị, theo ghi nhận của Cục An toàn Thông tin trong 6 tháng đầu năm.
Thì tình hình lừa đảo trực tuyến tại Việt Nam tăng.

Các đối tượng liên tục thay đổi phương thức, thủ đoạn và các kịch bản khác nhau.
Để rụ rỗ lừa đảo người dân xa bẫy.
Mới đây thì Trung tâm Giám sát An toàn Thông tin mạng Quốc gia.
Vừa đưa ra 5 dấu hiệu nhận biết lừa đảo trực tuyến mới.
Phổ biến để người dân tự phòng tránh, không tham gia, không cung cấp thông tin.
Thường xuyên nhận được các tin nhắn rác.
Anh Ngô Duy Đạt không chỉ thấy phiền phức.
Mà còn thấy trong số các tin nhắn này.
Chứa rất nhiều thông tin có dấu hiệu lừa đảo.
Rụ rỗ người dùng.
Trong đó có những tin nhắn giả mạo yêu cầu mã OTP.
Của các tài khoản mạng xã hội.
Tin nhắn mà tôi thấy là nó có cái đánh mất tài khoản của mình nhiều nhất.
Cái tin nhắn về OTP.
Đặc biệt hơn là khi mà họ gửi OTP.
Họ giả dạng là cái số nợ đó.
Thì họ giả dạng là Facebook.
Hoặc là Zalo hoặc một số các nền tảng mạng xã hội.
Gắn kèm thêm đường link.
Khi mà nhấn vào đường link đó.
Thì hàng loạt các cái tin nhắn có cái mã OTP đó gửi sang cái máy thứ ba.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Thông tin mạng Quốc gia.
Hình thức yêu cầu mã OTP là một trong năm dấu hiệu nhận biết lừa đảo trực tuyến mới phổ biến.
Cùng với đó là bốn hình thức.
Gồm ưu đãi hấp dẫn, yêu cầu kết bạn bất ngờ.
Thanh toán bằng thẻ quà tặng hoặc tín dụng và chuyển tiền khẩn.
Về hình thức chuyển tiền khẩn.
Thường thì các đối tượng lừa đảo thường đánh vào tâm lý lo sợ.
Chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội.
Yêu cầu chuyển tiền gấp vì người thân đang cần cấp cứu.
Thứ hai đó là đánh vào lòng tham, là ưu đãi khủng 50.
Số lượng có hạn, chỉ khuyến mại trong 1-2 giờ nên kích thích sự ham rẻ của người mua.
Với hình thức ưu đãi hấp dẫn.
Các đối tượng sẽ mồi trài người dân bằng những ưu đãi thấp hơn nhiều so với giá thị trường.
Hoặc không thể tưởng tượng được.
Hình thức khác, người dân cũng cần phải cẩn trọng khi được yêu cầu thanh toán cho dịch vụ.
Bằng thẻ quà tặng hoặc tín dụng mua sắm.
Hoặc khi nhận được những lời mời kết bạn trực tuyến từ người không quen biết.
Các đối tượng gửi lời mời kết bạn qua mạng xã hội, mạng internet hoặc thậm chí qua điện thoại.
Thì cái kết bạn này thì thường các đối tượng đưa ra những cái thông tin rất là hấp dẫn.
Đúng cái tâm lý, cái nhu cầu của họ thì họ đã tham gia vào cái đó.
Từ tham gia ban đầu thì đối tượng khai thác sâu về các thông tin cá nhân.
Và từng bước tạo ra một cái niềm tin, có thể cả tình cảm những yêu thương.
Kể quả là tạo việc làm.
Từ khi đã tin vào quan hệ đó thì các đối tượng dẫn dắt tiếp theo vào những cái hoạt động khác.
Như là đầu tư làm ăn, vay vốn hoặc là trong giải quyết vấn đề nợ nần.
Hoặc là cái gì đó, nó kết hợp rất nhiều yếu tố vào.
Theo các chuyên gia, 90% các cuộc tấn công lừa đảo thường đánh vào lòng tin của người tiêu dùng.
Đặc biệt là người dùng thiếu kiến thức, kỹ năng tự bảo vệ mình trên không gian mạng.
Vì vậy, Trung tâm Giám sát An toàn Thông tin mạng quốc gia đã kiến nghị người dùng ba nguyên tắc vàng.
Nguyên tắc đầu tiên đó là hãy chậm lại.
Những kẻ lừa đảo thường tạo ra cảm giác cấp bách để chúng có thể vượt qua khả năng nhận định của bạn.
Bạn cần phải dành thời gian suy nghĩ thật kỹ và đặt câu hỏi.
Tìm hiểu nội dung, thông tin để tránh dồn vào tình huống xấu.
Nguyên tắc thứ hai đó là kiểm tra tại chỗ, tìm hiểu thêm để xác định thông tin bạn đang nhận được.
Nếu bạn nhận được một cuộc gọi không mong muốn thì hãy tra cứu số ngân hàng.
Cơ quan hoặc tổ chức đang gọi đến và liên hệ lại trực tiếp.
Nguyên tắc thứ ba đó là dừng lại không gửi.
Nếu bạn cảm thấy giao dịch không đáng tin cậy, hãy dừng lại vì đó có thể đây là dấu hiệu lừa đảo.
Bên cạnh đó, người dân có thể cập nhật thông tin về những dấu hiệu nhận biết lừa đảo mới.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng hoặc kênh TikTok Cổng Không gian mạng Quốc gia.
Và TikTok chống lừa đảo để phòng tránh và tự bảo vệ mình.